Sau nhiều ngày xét xử, vào chiều nay Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên bị cáo cầm đầu là Phạm Huy Toàn.
Trú tại thành phố Hà Nội và 27 bị cáo khác trong đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc qua trang mạng.
Fun88com với số tiền giao dịch lên đến trên 300 tỷ đồng.
Từ tháng 3 năm 2013 cho đến tháng 7 năm 2014, Toàn là giám đốc công ty cổ phần truyền thông FAM.
Đã chỉ đạo 10 nhân viên mở 58 tài khoản tại các ngân hàng để làm tài khoản đại diện cho Fun 88.
Nhận và chuyển hơn 301 tỷ đồng tiền cá độ và đánh bạc.
Phạm Huy Toàn là người trực tiếp thỏa thuận giao dịch với các đối tượng tổ chức đánh bạc trên trang web.
Phần88.com và một số trang web khác qua hai người phụ nữ tên Thủy và Hoàng Anh.
Mọi giao dịch chỉ thực hiện qua email, nên Toàn không biết địa chỉ, họ tên thật của Thủy và Hoàng Anh.
Vì vậy, hai đối tượng này vẫn đang được cơ quan chức năng truy tìm.
Tại phiên tòa, các bị cáo đều thừa nhận hành vi của mình.
Hội đồng xét xử tuyên bị cáo cầm đầu là Phạm Huy Toàn 4 năm tù về tội tổ chức đánh bạc.
Bị cáo khác bị tuyên phạt từ mức 9 tháng tù cho đến 1 năm 6 tháng tù.
Ngoài ra còn có 3 bị cáo được miễn trách nhiệm hình sự do thay đổi điều luật mới của Bộ luật hình sự về tội đánh bạc.